Theo hướng tăng cường cho cơ sở, xây dựng lực lượng công an xã chính quy gần dân, trọng dân, tăng cường tương tác với nhân dân để dân tin, dân yêu, dân giúp đỡ, thực sự là chỗ dựa của cấp ủy, chính quyền và nhân dân tại địa bàn cơ sở. Tại Công an tỉnh Sóc Trăng, Bộ Công an ngày hôm nay đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ. Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ. Thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao quyết định bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Minh Ngọc, Phó Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng, thay cho Đại tá Lê Minh Quang được Bộ trưởng Bộ Công an điều động nhận nhiệm vụ Phó Chánh Văn phòng Bộ Công an. Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao những đóng góp của Đại tá Lê Minh Quang đối với Công an tỉnh Sóc Trăng thời gian qua, đồng thời chúc mừng Đại tá Nguyễn Minh Ngọc được bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng. Đồng chí Thứ trưởng khẳng định đây là sự ghi nhận nỗ lực phấn đấu của đồng chí Nguyễn Minh Ngọc trong công tác, chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân. Đồng thời, Thứ trưởng cũng yêu cầu trên cương vị công tác mới, Đại tá Nguyễn Minh Ngọc cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, tăng
Cường đoàn kết, xây dựng lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị của địa phương và Bộ Công an.